Thưa quý vị, Liên minh châu EU vừa qua đã thống nhất về kế hoạch giảm lượng tiêu thụ khí đốt.
Nhằm giảm sự phụ thuộc vào khí đốt Nga và chuẩn bị cho kịch bản ngừng nhập khẩu.
Mặc dù kế hoạch trên đã được các bộ trưởng năng lượng EU thông qua với đa số phiếu.
Nhiều người dân châu Âu lại tỏ ra lo sợ trước quyết định này.
Viễn cảnh về một mùa đông ảm đạm khó khăn đang là suy nghĩ ở trong tâm trí nhiều người dân châu Âu.
Trong thời điểm hiện nay.
Đây cũng là nội dung sẽ được phản ánh trong phần cuối của bản tin sau đây.